Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng phối hợp với Ban Kinh tế Trung ương đã tổ chức hội thảo.
Xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tới dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về xây dựng đề án tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết số 32 của Bộ Chính trị khóa 9 về xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Văn Bình khẳng định việc tổng kết 15 năm thực hiện.
Nghị quyết 32 của Bộ Chính trị khóa 9 cần đánh giá đầy đủ, đúng mức thành tựu, kết quả.
Qua đó khẳng định rõ nét, nghị quyết đã đi vào cuộc sống một cách thiết thực, hiệu quả.
Các hạn chế tồn tại cũng cần được nhận diện rõ ràng, cụ thể, chỉ rõ nguyên nhân tại sao.
Do nghị quyết chưa phù hợp hay do cách tổ chức thực hiện để có giải pháp khắc phục phù hợp.
Đây là cơ sở để Bộ Chính trị xây dựng nghị quyết mới, đáp ứng yêu cầu phát triển của thành phố Hải Phòng.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình cũng lưu ý, Hải Phòng có thể đạt mục tiêu hoàn thành công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa trước năm 2025, tập trung phát triển công nghiệp và xây dựng cơ cấu kinh tế.
Hài hòa giữa công nghiệp và dịch vụ, ưu tiên cho mục tiêu xây dựng trung tâm logistics lớn của miền Bắc.